Để đảm bảo việc tiếp cận vaccine COVID-19 và tăng khả năng huy động nguồn lực của xã hội.
Ủy ban nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Y tế chính thức cho phép công ty Vina Capital.
Thực hiện hợp tác công tư, tổ chức thu phí tiêm vaccine theo cơ chế.
Là mua 5 liều vaccine sẽ tặng xã hội một liều.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết thành phố luôn ý thức rõ về tầm quan trọng của vaccine.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid 19 và nỗ lực tìm kiếm mọi cơ hội.
Để mang vaccine về cho người dân.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã giao tập đoàn VinCapital và công ty Safraco.
Nhiệm vụ đàm phán, chuyển dự thảo hợp đồng để mua 5 triệu liều vaccine Moderna.
Để thương thảo và ký hợp đồng chính thức.
Dự kiến lịch giao vaccine vào quý bốn năm 2021 hoặc quý i năm 2022.
Đồng thời tiếp tục thương lượng cung ứng tối thiểu 2 triệu liều Moderna giao trong tháng 10 năm 2021.
Ngoài ra, các công ty được ủy quyền sẽ mua ít nhất 10 triệu liều vaccine mũi tăng cường.
Và giao trong đầu quý ii năm hai nghìn hai mươi.
Vì mũi thứ hai này rất quan trọng và hiện nay các nước đã đặt hàng nhiều.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng kiến nghị Bộ Y tế tổng hợp nhu cầu vaccine Moderna.
Của các địa phương khác nhằm tổng số lượng đặt hàng vaccine gồm 5 triệu liều chính.
Và 10 triệu liều tăng cường để thúc đẩy giao hàng sớm và có thể giảm giá mua vaccine.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đề nghị Bộ Y tế xem xét ký bản cam kết.
Miễn trừ trách nhiệm khi có yêu cầu từ nhà sản xuất, nhà cung ứng vaccine.